Trong cuộc gặp với Chủ tịch Đảng Cộng sản Liên bang Nga Gennady Zyuganov.
Và các chuyên gia Viện Nghiên cứu Dược liệu và Tinh dầu Quốc gia Liên bang Nga.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao hợp tác giữa Đảng Cộng sản Liên bang Nga và Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tin tưởng rằng với uy tín và kinh nghiệm của mình, Đảng Cộng sản Liên bang Nga sẽ tiếp tục phát huy vị trí vai trò.
Là một lực lượng chính trị quan trọng trên chính trường Nga.
Đóng góp sức mình vào sự nghiệp chung của nước Nga, xây dựng và phát triển đất nước hùng mạnh.
Khẳng định vai trò cường quốc của Nga trên thế giới.
Tại cuộc gặp với các chuyên gia Viện Nghiên cứu Dược liệu và Tinh dầu Quốc gia Liên bang Nga.
Thay mặt Đảng và Nhà nước Việt Nam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ vui mừng.
Và biểu dương sự giúp đỡ quý báu của các chuyên gia của viện đã giúp đỡ hỗ trợ.
Và cùng các cán bộ bác sĩ Việt Nam làm tốt công tác bảo quản lâu dài thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh trong suốt thời gian qua.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị các đồng chí chuyên gia của Nga tiếp tục tích cực hỗ trợ.
Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh trong nghiên cứu khoa học, chuyển giao công nghệ.
Và đào tạo cán bộ y tế, kỹ thuật, giám định sản phẩm của dự án phục vụ ngày càng tốt nhiệm vụ giữ gìn lâu dài.
Tuyệt đối an toàn thi hài của Chủ tịch Hồ Chí Minh.